Vào khoảng 12 h 30 phút ngày 8 tháng 7 trên địa bàn xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Một thanh niên đã bị nước cuốn trôi mất tích khi bơi qua sông Nậm Rốm.
Thông tin ban đầu nạn nhân là Tẩn Cao Quý, 17 tuổi, trú tại đội 14, bản Pa Lếch, xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên.
Vào thời điểm nêu trên, Tẩn Cao Quý cùng nhiều bạn khác đi chăn trâu gần bờ sông Nậm Rốm.
Sau đó bơi qua sông. Do những ngày qua mưa nhiều, mực nước lưu vực sông Nậm Rốm dâng cao.
Nên khi bơi ra giữa sông, Quý đã bị đuối nước và bị nước cuốn trôi.
Nhận được thông tin, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Điện Biên.
Đã huy động lực lượng phối hợp với lữ đoàn 82 và chính quyền các xã Thanh Trăn.
Thanh Yên, huyện Điện Biên tổ chức rà soát tìm kiếm nạn nhân.
Tuy nhiên đến 18 h 30 phút cùng ngày vẫn chưa tìm thấy nạn nhân.